Trong thời gian tới sẽ bỏ quy định phân tuyến bệnh viện được phân chia theo đơn vị quản lý hành chính.
Đây là nội dung nằm trong hội thảo góp ý xây dựng thông tư phân tuyến chuyên môn, kỹ thuật cơ sở khám chữa bệnh mà Bộ Y tế vừa đưa ra.
Cả nước hiện có 1.451 cơ sở y tế được phân tuyến, phân hạng cũng như chưa được phân tuyến và phân hạng.
Tuyến trung ương có 4 bệnh viện hạng đặc biệt, hạng 1 có 32 bệnh viện, còn lại là các tuyến tỉnh, huyện, xã.
Ngoài ra còn có 72 bệnh viện ngành, trong đó có 8 bệnh viện hạng 1, 19 bệnh viện hạng 2 và 30 bệnh viện hạng 3.
Riêng bệnh viện ngoài công lập có 219 bệnh viện nhưng chưa được phân hạng. Một trong những cái điểm giải pháp để đổi mới hệ thống y tế và hệ thống khám chữa bệnh để hội nhập với các nước trên thế giới thì chúng ta tiến tới sẽ chia cái hệ thống khám chữa bệnh ra làm.
Tuyến theo tuyến chuyên môn kỹ thuật và sẽ không theo cái tuyến hành chính. Theo Bộ Y tế, cách phân tuyến như hiện nay dù bệnh viện tuyến huyện có năng lực kỹ thuật cao.
Thực hiện nhiều kỹ thuật vượt tuyến vẫn không được xếp mức cao hơn và ngược lại.
Với cái phân hạng hiện nay thì bệnh viện Kim Sơn là bệnh viện hạng 2, thì chúng tôi là bệnh viện đa khoa.
Nhưng mà vẫn mũi nhọn là hai cái chuyên khoa là chuyên khoa sản và chuyên khoa nhi.
Đây là rất phù hợp với tuyến huyện vì báo cáo đồng chí là ở huyện.
Đối tượng sản khoa và nhi khoa.
Đây là hai cái đối tượng mà chiếm số lượng đông và nó phù hợp với cái mức và cái tuyến của hiện nay.
Dự thảo thông qua phân tuyến chuyên môn, kỹ thuật cơ sở, khám chữa bệnh mà Bộ Y tế vừa đưa ra.
Thảo luận sẽ dự kiến phân tuyến các cơ sở y tế theo ba tuyến.
Tuyến 1 bao gồm các trạm y tế, các loại hình phòng khám công.
Bốn, khám chữa bệnh ban đầu và không điều trị nội trú.
Tuyến 2 là các bệnh viện đa khoa.
tuyến hai là các bệnh viện đa khoa nâng cao
Tuyến 3 điều trị chuyên khoa, chuyên sâu.
Hiện Bộ Y tế đang lấy ý kiến của các bệnh viện về cách sắp xếp, phân tuyến này.
Và sẽ trình chính phủ trong thời gian tới.